Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Vũ Ngọc Hoàng, sinh năm 1987, trú tại khu 5 xã Phúc Lai, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 4 tháng 1, mạng xã hội đăng tải clip một xe ô tô tải gắn cẩu tự hành chèn ép phương tiện gây tai nạn cho người tham gia giao thông và bỏ đi.
Vụ việc đã gây bức xúc trong quần chúng nhân dân, đây là hành vi coi thường pháp luật, tính mạng của người tham gia giao thông.
Tại cơ quan công an, đối tượng Vũ Ngọc Hoàng đã thừa nhận toàn bộ hành vi, đối tượng cho biết do bức xúc vì không được nhường đường.
Nên khi vượt lên, Hoàng đã đột ngột đánh lái sang bên phải làm hai người điều khiển xe mô tô ngã ra đường. Hậu quả đã gây thương tích cho người điều khiển xe mô tô.
Từ nhiều tháng nay, hàng trăm giảng viên nhân viên trường Đại học Quảng Bình đang bị nợ lương khiến cuộc sống gặp nhiều khó khăn.
Trong khi Tết Nguyên đán 2024 đang đến gần thì họ lại tiếp tục bị nợ lương từ tháng 1 đến tháng 3 năm 2024 do trường không có nguồn để chi trả.
Trường Đại học Quảng Bình là cơ sở đào tạo trình độ đại học duy nhất ở địa phương.
Trong tổng số 236 viên chức và người lao động, có 99 viên chức hưởng lương từ ngân sách nhà nước, 137 viên chức và lao động hợp đồng hưởng lương từ ngân sách của đơn vị.
Từ nhiều tháng nay, 136 viên chức và người lao động của trường Đại học Quảng Bình chưa được nhận lương.
Từ 2 tháng đến 7,5 tháng nên đời sống của nhiều gia đình gặp rất nhiều khó khăn.
Nguyên nhân chậm trả lương là do khó khăn về công tác tuyển sinh, nguồn thu của đơn vị giảm nên việc chi trả lương, các chế độ liên quan đến người lao động chưa được thực hiện theo quy định.
Các khoản chi trả khác như thanh toán tiền thừa giờ, thi đua khen thưởng của giảng viên, nhân viên cũng đang bị nợ.
Hiện trường Đại học Quảng Bình đang tìm giải pháp tháo gỡ việc nợ lương của 136 giảng viên cũng như tìm nguồn nộp hơn 2 tỷ đồng bảo hiểm của cán bộ nhân viên nhà trường.
Thời gian gần đây, cả nước liên tục xảy ra sự cố về an toàn thực phẩm trong trường học.
Mới đây tại thành phố Thanh Hóa đã ghi nhận nhiều học sinh tiểu học bị rối loạn tiêu hóa sau bữa ăn bán trú.
Những sự cố này đặt ra yêu cầu tăng cường kiểm tra giám sát bếp ăn bán trú tại các cơ sở giáo dục.
Kiểm tra tại trường tiểu học Điện Biên 2, đoàn công tác của thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đánh giá cao vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Từ khâu nguyên liệu đầu vào đến quá trình chế biến tại bếp ăn. Tuy nhiên, việc lưu mẫu thực phẩm chưa được thực hiện theo đúng quy định. Cái lưu mẫu thực phẩm cũ là chưa đảm bảo được 24 giờ, cho nên nhà trường vẫn lưu giữ ở trong tủ. Và cái mà như hôm nay là đoàn góp ý thì nhà trường sẽ khắc phục lưu mẫu sớm hơn trước khi mà chia cơm. Công ty cũng sẽ hướng dẫn chỉ đạo lại cán bộ nhân viên trong nhà bếp làm sao đấy là thực hiện đúng.
Thành phố Thanh Hóa hiện có 110 trường học thực hiện bữa ăn bán trú.
Vừa qua, các đoàn giám sát đã được thành lập để kiểm tra, lấy mẫu thức ăn, đánh giá chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm tại các cơ sở này.
Nếu như có bất kỳ một cái sai phạm nào trong cái việc đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm thì sẽ phòng giáo dục cũng như là Ủy ban Nhân dân thành phố Thanh Hóa sẽ xử lý.
Nghiêm khắc đối với những trường hợp này.
Trẻ em có sức đề kháng thấp, dễ bị ngộ độc nếu như ăn phải thực phẩm không bảo đảm vệ sinh.
Mỗi vụ việc xảy ra, các cháu lại chịu thiệt thòi và rất nhiều phụ huynh càng thêm phần hoang mang khi gửi con tới trường.
Vì vậy, việc kiểm tra giám sát thường xuyên của lực lượng chức năng là vô cùng cần thiết trong bối cảnh hiện nay.